Tại thủ đô Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng thành phố Hà Nội.
Đã trọng thể tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
ngày truyền thống mặt trận tổ quốc việt nam ngày mười tám tháng mười một năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Tháng 11 năm 2020 và trao tặng huân chương Hồ Chí Minh cho Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có bài diễn văn tại lễ kỷ niệm.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam qua các thời kỳ.
Suốt 90 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam đã ra sức hoạt động.
Khơi dậy tinh thần yêu nước, phát huy sức mạnh vĩ đại của khối đại đoàn kết dân tộc.
Kết hợp sức mạnh của dân tộc với sức mạnh của thời đại, góp sức đưa con thuyền.
Cách mạng Việt Nam đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Kể từ ngày thành lập đến nay, ở bất kỳ thời kỳ nào.
Tổ chức mặt trận cũng thể hiện rất rõ và thực hiện rất tốt vai trò, vị trí của mình.
Luôn trung thành với tôn chỉ, mục đích tập hợp các tầng lớp nhân dân thành một khối đoàn kết thống nhất.
Về ý chí và hành động, tinh thần và lực lượng.
Tạo thành sức mạnh to lớn của cả dân tộc để hoàn thành những mục tiêu cách mạng cao cả do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Những thành tích đạt được trong 90 năm qua đã khẳng định.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xứng đáng là tổ chức đại diện của nhân dân.
Là một bộ phận cấu thành quan trọng trong hệ thống chính trị ở nước ta.
Với những đóng góp to lớn vào sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam đã hai lần vinh dự được trao tặng.
Huân chương Sao Vàng, phần thưởng cao quý nhất của Đảng và Nhà nước.
Nhân ngày truyền thống vẻ vang 90 năm của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tôi xin thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những cố gắng nỗ lực.
Sự đóng góp cống hiến to lớn và những bước phát triển của mặt trận qua các chặng đường lịch sử.
Đặc biệt là trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Tình hình mới, công tác giám sát phản biện xã hội còn hạn chế. Để khắc phục những hạn chế này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng gợi mở một số nhiệm vụ chính phù hợp với tình hình mới.
Trong đó, mặt trận Tổ quốc cần tiếp tục xây dựng và tăng cường củng cố khối đại đoàn kết toàn dân.
Tập hợp rộng rãi mọi tầng lớp nhân dân, bảo đảm sự thống nhất cao về tư tưởng và hành động.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, kiên quyết, kiên trì, bảo vệ.
Vững chắc độc lập, chủ quyền quốc gia, giữ vững ổn định chính trị xã hội, xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh, văn minh, nhân dân có cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần quán triệt sâu sắc quan điểm chỉ đạo cách mạng là sự nghiệp của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
Và chính nhân dân là người làm nên những thắng lợi to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dạy, đại đoàn kết dân tộc không chỉ là mục tiêu, nhiệm vụ hàng đầu của Đảng.
Mà còn là mục tiêu nhiệm vụ hàng đầu của mặt trận dân tộc, của cả dân tộc.
Là biểu trưng sinh động của tư tưởng đoàn kết thống nhất toàn dân tộc.
Mặt trận Tổ quốc cần động viên phát huy tốt hơn nữa vai trò đoàn kết các giai tầng.
Nêu cao vai trò của các cá nhân tiêu biểu trong các giới đồng bào.
Các dân tộc, tôn giáo, người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Quan tâm đến tâm tư nguyện vọng và lợi ích thiết thực của mỗi tầng lớp nhân dân.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi để nhân dân phát huy khả năng sáng tạo.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp chung.
Mặt trận các cấp cần phát huy dân chủ, trao đổi, bàn bạc.
Bảo đảm sự bình đẳng, tôn trọng, thông cảm lẫn nhau.
Xóa bỏ mặc cảm, định kiến về quá khứ, thành phần, giai cấp.
Chấp nhận những điểm khác nhau không trái với lợi ích chung của dân tộc.
Để mặt trận các cấp thực sự là trung tâm đoàn kết, tập hợp mọi lực lượng xã hội.
Đóng góp trí tuệ, công sức cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước bày tỏ tin tưởng.
Mặt trận Tổ quốc.
Các cấp với quyết tâm mới, khí thế mới sẽ tiếp tục có những hoạt động năng động, sáng tạo.
Đổi mới mạnh mẽ hơn nữa, thiết thực hiệu quả hơn nữa.
Góp phần tập hợp ngày càng đông đảo các tầng lớp nhân dân trong khối đại đoàn kết dân tộc.
Tăng cường mối quan hệ gắn bó máu thịt giữa nhân dân với Đảng và chính quyền.
Tạo sức mạnh to lớn để xây dựng Tổ quốc ta ngày càng cường thịnh.
Nhân dân ta ngày càng hạnh phúc, đất nước ta ngày càng phát triển phồn vinh.
Tại lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã trao huân chương Hồ Chí Minh tặng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Vì đã có công lao to lớn, có nhiều thành tích xuất sắc.
Đóng góp vào sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.